chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Ban đầu vào đêm ngày 15 dạng sáng ngày 16 tháng 1, đối tượng Lường Văn Sáu không ngủ và lấy quần áo đặt lên bếp rồi bật lửa đốt.
Mẹ ruột đối tượng là bà Vàng Thị Sương phát hiện và căn ngăn thì bị đối tượng dùng dao đâm chém nhiều nhát dẫn đến tử vong tại chỗ.
Phát hiện sự việc, em trai đối tượng là Lường Văn Hậu lao vào căn ngăn cũng bị đối tượng dùng dao đâm chém nhiều nhát.
Hậu bỏ chạy ra khỏi nhà và kêu cứu.
Sau đó đối tượng Sáu tiếp tục cầm dao chạy ra cổng và đâm, chém nhiều nhát vào người bố đẻ là Lường Văn Phơi, khiến ông Phơi tử vong ngay tại chỗ.
Sau khi gây án, Sáu quay vào nhà và dùng con dao tự cắt cổ mình.
Đến 1 giờ sáng, lực lượng công an huyện Than Uyên đã khống chế bắt giữ đối tượng và đưa đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng, đối tượng đã tử vong vào hồi 4 giờ 50 phút cùng ngày.
Nạn nhân Lược Văn Hậu sau khi bị anh trai đâm, chém trọng thương đã bỏ chạy ra khỏi nhà thì được người dân cùng bản đưa đi cấp cứu.
Hiện nay tình trạng sức khỏe đang nguy kịch.
Theo người thân trong gia đình cho biết, trong vài ngày gần đây, đối tượng Sáu có nhiều biểu hiện thần kinh không ổn định, có lời nói và sinh hoạt bất thường.
Tại Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang lấy lời khai 4 đối tượng có hành vi dàn cảnh đánh đập, dùng dao khống chế cướp tiền của người khác để đổ xăng.
Bốn đối tượng gồm Hoàng Mạnh Tiến, Nguyễn Tấn Đạt, Lê Quang Minh và Nguyễn Hữu Quyền.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 19 h ngày 14 tháng 1, cả bốn đối tượng trên điều khiển hai xe máy đến một phòng trọ ở đường Lê Duẩn, phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, gặp Nguyễn Phi Hoàng và một số người khác để nói chuyện.
Trên đường về thì xe máy của Minh bị hết xăng nhưng cả nhóm không có tiền.
Lúc này Tiến đã nảy sinh ý định cướp tài sản của Hoàng để lấy tiền đổ xăng và tiêu xài nên đã bàn bạc rồi rủ cả nhóm quay lại phòng trọ Hoàng để cướp.
Tại phòng trọ, các đối tượng đã dùng mũ bảo hiểm, tay chân đánh đập Hoàng, Tiến dùng dao khống chế ép Hoàng lên xe đến địa điểm khác để cướp tài sản.
Vì sợ bị giết nên Hoàng đồng ý về lại phòng trọ lấy chiếc điện thoại của mình đem đi cầm cố để có tiền đưa cho các đối tượng.
Một chuyên án ma túy bắt giữ ba đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển hơn 20.000 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều tăng vật có liên quan vừa bị công an thành phố Lào Cai triệt phá.
Trước đó, tại khu vực đường Minh Khai, thành phố Lào Cai, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Ly Xeo Chú về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ tại hiện trường là 12.000 viên ma túy hồng phiến.
Đấu tranh khai thác nhanh, đối tượng Chú khai nhận vận chuyển thuê số ma túy của đối tượng Vàng Xeo Súng để đi giao cho khách.
Cùng ngày, lực lượng chức năng cũng đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng Vàng Xeo Súng.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Súng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người nam giới tên là Sùng A Vang tại huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Đến khoảng 15 h ngày 15 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Sùng A Vang.
Phát hiện thu giữ 8.400 viên ma túy hồng phiến, 100 triệu đồng cùng một xe máy và một số tài liệu khác có liên quan.
Thưa quý vị, thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm bảo đảm an ninh trật tự Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Và Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021, từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến ngày 28 tháng 2 năm 2021.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tập trung lực lượng tấn công trấn áp các loại tội phạm, trong đó có tội phạm ma túy, qua đó đã bắt nhiều đối tượng liên quan đến ma túy.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến nay, Công an huyện Vĩnh Cửu đã phối hợp với công an các xã.
Thị trấn Vĩnh An phát hiện 11 vụ, bắt 22 đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ và sử dụng ma túy trái phép, thu giữ 23 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp và.
Khi tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn xã Vĩnh Tân, đi đến địa bàn ấp 6, công an huyện Vĩnh Cửu phát hiện hai đối tượng Vi Văn Phi và Lo Văn Ven cùng chú tỉnh Nghệ An có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra, thu giữ một gói ma túy đá, một kim tiêm, hai điện thoại di động.